Hơi thở mùa xuân đã hiện hữu trên những chồi non, lá biếc, trên những cánh hoa còn e ấp.
Và không có gì là ngoại lệ, mùa xuân đang về trên cả những chiếc cầu nối đôi bờ.
Trong những ngày đầu của năm mới 2017, mời quý vị và các bạn cùng đến với những chiếc cầu đó.
Để ghi nhận nỗ lực của những người công nhân đã ngày đêm không nghỉ, hoàn thành công việc vào đúng dịp Tết.
Mang lại niềm vui cho người dân trong mùa xuân này.
Nằm trên quốc lộ 217 thuộc địa phận làng Eo Lê, xã Cẩm Vân, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Một cây cầu mới đã được xây dựng.
Cuộc sống của người dân nơi đây dường như khởi sắc hơn khi những nhịp cầu đã nối đôi bờ cách trở.
Trên dòng sông Mã này đã có một cây cầu được xây dựng.
Thế nhưng cùng với thời gian, cây cầu đã xuống cấp, sự biến đổi của thời tiết và nước thủy triều dâng.
Đã khiến cho cây cầu phải gồng mình lên nhưng vẫn không thể hoàn thành nhiệm vụ bảo đảm sự an toàn đi lại cho người dân.
Đặc biệt là những người nông dân sống cùng đồng ruộng trên giải đất phù sa sông Mã này.
Nhất là khi mùa mưa lũ tràn về, bên cạnh nỗi lo mất mùa.
Thì còn một nỗi lo cho sự an toàn về tính mạng và tài sản của người dân khi qua cầu.
Và trên dòng sông này thì có một cây cầu đã được xây dựng từ những năm 1900.
Tuy nhiên là mỗi khi mùa mưa lũ tới thì nước sông Mã dành lên cao.
So với mặt cầu từ 1 tới 1,5 mét. Điều đó đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống đi lại của người dân ở nơi đây.
Bây giờ thì khác rồi, một cây cầu mới đã được hình thành ở ngay trên dòng sông này.
Thay thế cho cây cầu cũ, cao hơn, vững chãi hơn và đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện qua lại cầu.
Và đặc biệt là đảm bảo an toàn cho tính mạng và tài sản của người dân mỗi khi mùa mưa lũ tới.
Cái cầu của công ty Thành Long này làm xong thì cái tư tưởng thì cũng thấy yên tâm cho mọi người dân.
Và tất cả mọi người trong toàn tỉnh nói chung. Nói.
Đơn vị tư vấn phân công cán bộ kỹ thuật thường xuyên có mặt trên công trường.
Giám sát chặt chẽ về chất lượng, tiêu chuẩn kỹ thuật, quy trình công nghệ.
Tiến độ triển khai từng hạng mục mà các nhà thầu đã cam kết.
Đồng thời giám sát mạng lưới an toàn lao động, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Ngăn chặn kịp thời các nguy cơ tai nạn có thể xảy ra.
Cầu bắc qua hồ là cái hồ này là hồ chứa nước của nghĩa là nước sinh hoạt của dân.
Tất cả các yếu tố về chất thải hóa chất của lúc thi công cầu.
Là nó cũng bọn tôi cũng quán triệt cho đảm bảo, không có vấn đề gì ảnh hưởng đến cái chất lượng của nguồn nước.
An toàn lao động thì có một anh lúc nào cũng nhắc nhở về cái khâu an toàn lao động.
Về trang bị quần áo, mũ áo, giày dép.
Cầu Hao Hao, cây cầu dài hơn 300 mét này.
Sẽ rút ngắn khoảng cách tới 30 km đường bộ, góp phần tạo động lực phát triển kinh tế của người dân nơi đây, đồng thời kết nối giấc mơ đôi bờ của nhân dân hai xã Hải Nhân và Định Hải của huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đang dần định hình với vóc dáng khỏe khoắn, xóa tan khoảng cách, mở ra nhiều triển vọng phát triển kinh tế mới.
Vâng, những âm thanh rộn rã của máy móc và dòng người hối hả vào ca trên công trường đường nối cảng.

đến khu kinh tế nguyễn văn hóa đường nối cảng thọ xuân
Thể hiện quyết tâm chung của hàng trăm cán bộ kỹ sư, công nhân lao động.
Tất cả lực lượng thi công từ hai bờ sông đang cùng phấn đấu để gặp nhau giữa dòng theo đúng tiến độ.
Trong phần cuối của chương trình hôm nay, chúng tôi mời quý vị cùng đến thăm những cây cầu treo.
Để thấy rõ sự đổi thay trong cuộc sống của bà con từ khi có cây cầu mơ ước.
Bản Khoang là xã khó khăn thuộc huyện miền núi Sapa của tỉnh Lào Cai.
Đa số bà con ở đây là người dân tộc Giao.
Các hộ dân chủ yếu làm kinh tế nông nghiệp, hàng ngày lên nương làm rẫy.
Nỗi vất vả khó khăn hằn trên nét mặt những người dân chất phác, lương thiện.
Thôn Xín Trải nằm sâu trong bản khoang, có hơn 80 hộ dân với khoảng 320 nhân khẩu.
Thôn bị chia cắt với các thôn bản khác bởi hai con suối lớn.
Trước đây người dân Xín Trải qua sông qua suối bằng cây cầu cũ tạm bợ, cũ nát, nguy hiểm luôn rình rập.
Nhất là khi mùa mưa lũ về.
Đến nay cây cầu cũ đã được thay bằng cây cầu mới được xây dựng.
Nên bà con ai nấy đều vui mừng.
Ngày xưa thì bà con đi lại làm các cái cũng nhiều gặp nhiều khó khăn.
Nhưng mà có suối to không đi được.
Năm nay thì Đảng, Nhà nước thì tặng một cái cầu làm đường làm hôm nay từ đây trở đi.
Bà con đi lại, đi học các cái cũng tiện, rất là cảm ơn.
Đến nay ước mơ có một cây cầu mới đã được hoàn thành.
Bà con ai nấy đều vui.
Năm nay bà con thôn Xín Trải sẽ ăn Tết vui hơn nhiều.
Sẽ có nhiều dự định trong những chuyến đi chơi hơn.
Vì bây giờ đã có cây cầu rồi, không phải lo đò giang cách trở nữa.
Cây cầu đã làm thay đổi bộ mặt thôn bản và góp thêm sắc xuân trên những bản vùng cao Tây Bắc.
Thật khó có thể nói hết nỗi khó khăn vất vả của người dân.
Khi hàng ngày phải đi lại qua sông qua suối bằng những mảng hay.

Của họ là có một cây cầu để có thể đi lại qua sông, qua suối an toàn hơn.
Và đã có rất nhiều những cây cầu treo dân sinh được hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Và những cây cầu này đã góp phần làm nên cuộc sống yên bình hơn cho mỗi người dân ở mỗi bản làng.
Cũng trong những ngày giáp Tết này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có dịp đặt chân đến vùng biên giới giáp danh giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Chứng kiến sự đổi thay trong sinh hoạt của bà con nơi đây.
Khi hàng ngày được đi qua những con đường mới, những cây cầu mới.
Một cuộc sống mới cũng đã bắt đầu.
Năm nay, gia đình bà Hà Thị Khuyên sẽ ăn Tết vui hơn mọi năm.
Vẫn là những món ăn truyền thống của người dân tộc Thái mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nhưng từ nay, muốn đi thăm bà con thôn bản không còn ngại cách trở sông suối nữa.
Vì có cây cầu mới, mọi người trở nên háo hức hơn.
Năm nay có cầu mới rồi, bà con thôn bản đi lại không còn sợ nguy hiểm nữa.
Cái Tết này cũng vui hơn, cảm ơn Đảng và Chính phủ rất nhiều.
Bên bếp lửa bập bùng.
Bà Hà Thị Khuyên cũng đang nấu một nồi canh ngon.
Con cháu đi lên nương sắp về.
Và cũng về qua cây cầu này.
Thay vì ánh mắt lo lắng cho con cháu qua đèo qua suối không an toàn.
Thì bây giờ là một nụ cười.
Nụ cười của sự ấm áp và tràn đầy tin tưởng.
Mùa xuân là sự khởi đầu cho một năm mới.
Để rồi những mùa xuân kết nối liên tục dòng chảy cuộc sống.
cũng như mỗi ngày sáng mùa xuân là một năm mới
Cầu kết nối thành cây cầu bắc qua đôi bờ.
Kết nối giao thông, tạo nên những nguồn lực phát triển kinh tế xã hội.
và đời sống của người dân.
Chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về.
Chuyên mục Giao thông kết nối.
phòng kinh tế chuyên hình nhân dân bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội